chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Theo tập quán thì người Khơ Mú thường dựng nhà ở lưng chừng núi, cuộc sống gắn liền với núi rừng và thiên nhiên hoang dã.
Tuy nhiên, sự gắn bó ấy không đơn thuần thể hiện ở yếu tố địa lý hay hình thức lao động sản xuất.
Mà nó còn ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống tâm linh, tín ngưỡng, văn nghệ dân gian và nghề thủ công truyền thống của đồng bào dân tộc Khơ Mú.
Chính điều này đã làm nên nét đặc trưng trong văn hóa Khơ Mú, một nền văn hóa mang linh hồn của mây núi đại ngàn. Do tập quán canh.
Những giá trị văn hóa tốt đẹp ấy của người Khơ Mú vẫn hiển hiện trong cuộc sống lao động hàng ngày, trong âm nhạc dân gian, nghề thủ công và tập quán, tín ngưỡng.
Dù là ở bất kỳ đâu, trên vùng cao phía Bắc hay các khu vực vùng núi miền Trung.
Người Khơ Mú vẫn giữ được cái hồn đại ngàn trong văn hóa tộc người.
Từ bao đời nay, các bản làng của người Khơ Mú nằm bình yên giữa thiên nhiên hoang sơ của núi rừng.
Cuộc sống vì thế mà cũng giản dị, lặng lẽ trôi qua cùng núi đồi, con suối.
Miền Tây Nghệ An là khu vực có khá đông người Khơ Mú sinh sống, chủ yếu ở các huyện Kỳ Sơn, Tương Dương, Quế Phong.
Dân số của người Khơ Mú ở đây chiếm khoảng gần 50% dân số Khơ Mú ở Việt Nam hiện nay. Đồng bào dân tộc.

Nghề truyền thống mà có nhiều cái sản phẩm rất đặc trưng và rất đẹp.
Cụ thể như là nghề mây tre đan, rồi chế biến một số cái đồ mỹ nghệ khác.
Người Khơ Mú ảnh hưởng nhiều văn hóa của người Thái.
Do vậy, hình ảnh dễ nhận thấy ở các bản làng Khơ Mú là những ngôi nhà sàn gần gũi với thiên nhiên.
Được làm hoàn toàn từ chất liệu gỗ rừng.
Che nứa, tựa lưng vào đồi núi.
Một trong những nét độc đáo nhất trong tín ngưỡng của người Khơ Mú liên quan đến nhà cửa thể hiện qua bếp lửa trong nhà.
Nhà của người Khơ Mú luôn phải có hai bếp, một bếp để thờ và một bếp để nấu nướng.
Bếp lửa trong nhà không bao giờ để bị tàn lụi, để chứng tỏ sự sung túc của con cái trong nhà.
Đồng thời họ quan niệm ngọn lửa chính là dòng kết nối giữa tổ tiên với các thế hệ sau.
Sau nên không bao giờ để bị đứt đoạn.
Đặc trưng của người Khơ Mú là chủ yếu thời xưa là họ chủ yếu là sống bằng nhà sàn.
Mà nét đặc trưng đặc biệt nhất của người Khơ Mú là bao giờ họ cũng có hai cái bếp.
Mà một bếp là chỉ dành riêng cho việc nấu nướng để thờ cúng ông bà tổ tiên.
Đặc biệt là chỉ được chủ nhà mới được vào.
Chứ còn người ngoài, người khách là tuyệt đối không được vào.
Còn một gian bếp nữa là để nấu ăn uống bình thường hàng ngày là tất cả mọi người đều được vào bình thường.
Với lại cái nét đặc trưng làm cái hai hai bếp á, là thường thường bàn thờ là đặt đặt trong cái gian bếp đấy luôn.
Chứ không có một gian thờ giống như người Thái hay người Kinh là đặt một cái gian khác, đặt hẳn trong bếp.
Chỉ để nấu xong là cúng ở đó luôn.
Hồn đại ngàn trong văn hóa Khơ Mú được thể hiện ngay trong văn hóa.

Của người Khơ Mú thường được đặt theo tên một loài thú, một loài chim hay một loài cây và có nhiều câu chuyện sự tích liên quan đến sự ra đời của dòng họ đó.
Người Khơ Mú ở đây mỗi dòng họ lại có những câu chuyện dân gian về sự tích ra đời của dòng họ đấy.
Ở đây phần lớn là họ Pịt, họ Xeo, họ Pụt. Các họ đều là xuất phát từ tên cây cối, chim muông.
Như họ Pịt của chúng tôi là bắt nguồn từ tên của loài chim bìm bịp.
Từ khi chúng tôi còn chưa có họ, loài chim này có liên quan tới sự tồn tại và hình thành dòng họ của chúng tôi.
Hoặc như họ Pụt là bắt nguồn từ cách gọi tên cây dương xỉ của người Khơ Mú.
Người Khơ Mú có tập quán canh tác nương rẫy và cuộc sống sinh hoạt luôn gắn bó mật thiết với thiên nhiên núi rừng.
Trong quá trình lao động sáng tạo, người Khơ Mú đã tạo ra các vật dụng, dụng cụ thủ công bằng tre nứa, mang dấu ấn bản sắc văn hóa độc đáo của dân tộc mình.
Ngoài nông nghiệp, săn bắt hái lượm, có thể nói nghề đan lát của người Khơ Mú rất phát triển và đạt đến trình độ tinh xảo.
Những chiếc ghế mây, mâm mây, cái ép đựng xôi hay như cái gùi, cái giỏ đều được làm từ cây tre, cây nứa hoặc sợi mây.
Qua bàn tay khéo léo của những người nông dân bình thường đã trở thành các đồ gia dụng xinh xắn, chất chứa hồn thiêng của đại ngàn.
Trước kia gia đình tôi không đan lát, chỉ làm nương, vào rừng kiếm củi thôi.
Sau này tôi thấy trong bản có người làm nên tôi cũng học hỏi để làm theo họ.
Người Khơ Mú hầu như ai cũng biết làm.
Cái này ai khéo tay thì làm đẹp hơn.
Tôi vẫn làm hàng ngày vì cứ làm ra bao nhiêu là bán hết bấy nhiêu.
Làm đến đâu cũng có người hỏi mua, bán nhanh lắm.
Nhà tôi thường làm các vật dụng mà người Khơ Mú hay dùng như ghế mây, ép xôi, giỏ đựng trầu cau, kim chỉ hoặc giỏ hoa.
Nhưng bây giờ đi kiếm nguyên vật liệu khó hơn.
Vì nếu đi lấy mây thì phải đi núi rất xa hoặc ở rất sâu trong rừng.
Đi lại vất vả mà mất nhiều thời gian.
Nguyên liệu bây giờ cũng ít hơn ngày trước nữa.
Đồng bào Khơ Mú phần lớn đều biết đan lát và thường tự đan các vật dụng phổ biến trong gia đình.
Đến nay, thay vì tự cung tự cấp, có một số gia đình đã phát triển nghề đan trở thành nghề mưu sinh của đồng bào dân tộc Khơ Mú.
Từ ngày làm cái này kinh tế gia đình cũng tốt hơn.
Một ngày có thể bán được 500 đến 600 nghìn.
Vì đều là đồ thủ công nên mỗi cái bán được khoảng hơn 100.000.
Nhà tôi lại ngay gần đường nên nhiều người đi qua đi lại.
Thấy vợ chồng tôi ngồi đan và bán đồ thì họ mua luôn.
Nên một ngày cũng bán được khá.
Hai vợ chồng cùng làm, tôi đan là chính.
Vợ tôi không biết đan thì ngồi chuốt mây.

nếu ai đã một lần ghé thăm các bà làng của người khơ mú ở vùng núi tây bắc
Ghé thăm các bản làng của người Khơ Mú ở vùng núi Tây Bắc.
Hay dưới chân dãy Trường Sơn.
Đều sẽ được đắm mình trong không gian núi rừng hoang.

Sẽ cảm nhận được rất rõ về dấu ấn và âm hưởng huyền bí, hoang sơ của đại ngàn.
Qua những điệu múa, làn điệu dân ca hay giàn nhạc cụ phong phú.
qua những điệu múa làn điệu sân ca hay giản nhạc cụ phong phú
độc đáo cả về hình dáng và âm thanh
độc đáo cả về hình dáng và âm thanh
người khơ mú có nhiều làn điệu dân ca dân vũ vừa chóc trẻo vừa khỏe khoắn
Người Khơ Mú có nhiều làn điệu dân ca dân vũ, vừa trong trẻo vừa khỏe khoắn.
Giàu hình ảnh của cây ngàn, khe suối, của đời sống hòa mình vào thiên nhiên.
Số đó là hát tôm, một thể loại dân.

Như hát ghẹo của người Kinh, hát ví của người Tày, hát sình ca của người Cao Lan.
Hát tôm của đồng bào Khơ Mú cũng là một loại hình dân ca gắn với đời sống sinh hoạt từ xa xưa và xuất hiện trong hầu hết các hoạt động văn hóa.
Tơm có thể hát khi rảnh rỗi, hát khi lên nương để bớt mệt nhọc, hát đối đáp để giải bày tâm tình.
Trong khi tơm có thể có tốp múa phụ họa cho những câu hát.
Những điệu múa này cũng là loại hình dân vũ truyền thống của người Khơ Mú, chủ yếu là vơ guông hoặc óc eo.
Thường là trong các dịp lễ hội hoặc khi bản làng có việc lớn, sẽ có một đội múa và hát tôm cùng biểu diễn.
Với nội dung ca ngợi thiên nhiên, sự đoàn kết cộng đồng, ôn lại lịch sử của bản làng, kể lại các câu chuyện liên quan đến những nhân vật anh hùng hay ca ngợi Đảng.
Đây cũng chính là cách mà người Khơ Mú truyền dạy cho nhau niềm tự hào về quá trình xây dựng và phát triển bản làng.
Trong đời thường, người Khơ Mú thường hát mộc, tức là không có nhạc đệm, hoặc hát có tiếng đệm của sáo pí tơm, hoặc loại sáo dọc được làm bằng tre hoặc nứa.
Những điệu hát thường ngày có thể cất lên trong bất cứ dịp nào. Họ gặp nhau, thấy vui thì cất lên tiếng pí, rồi giọng hát cũng hòa theo nhanh chóng.
Phụ nữ Khơ Mú ngày trước thường hát tơm mọi lúc mọi nơi khi họ làm nương, sang thăm nhà bạn, khi đi đường đông vui hoặc trong dịp ngày vui của gia đình.
Đến nay, những người phụ nữ còn biết tơm phần lớn là được học từ bé và gắn bó đến tận bây giờ.
Nhà tôi có bà nội biết hát tôm nên tôi được nghe hát tôm từ bé.
Nhưng khi bé tôi chỉ nghe thôi.
Chưa được học hát.
Đến khoảng 20 tuổi là tôi biết hát rồi.
Cứ nghe và học từng câu.
Lâu dần thì thuộc.
Các bài hát tôm thường là bài giao duyên, trai gái hát với nhau.
Hoặc hát vào lúc đi làm nương rẫy.
Trong dịp lễ Tết, ngày vui, mừng nhà mới.
Bây giờ có cả những bài tôm ca ngợi Đảng và Bác Hồ.
Người Khơ Mú đã sáng tạo ra hệ thống nhạc cụ khá phong phú.
Góp phần làm nên vẻ đẹp say đắm trong các làn điệu dân ca của đồng bào.
Hầu hết chúng đều được làm từ tre, nứa với những âm sắc độc đáo.
Vừa thăm thẳm như rừng xanh, vừa vui nhộn như chính tâm hồn của người Khơ Mú đôn hậu, thủy chung, sống chan hòa giữa thiên nhiên.
Những loại nhạc cụ độc đáo làm từ tre nứa của người Khơ Mú đến ngày nay vẫn còn xuất hiện nhiều trong đời sống của đồng bào Khơ Mú như ôm đinh, đao, tót, pí tơm.
Độc đáo nhất trong hệ thống nhạc cụ của người Khơ Mú là cây pí tơm. Pí tơm là loại sáo dọc, gần giống như tót, với âm sắc độc đáo như tiếng gió vi vu giữa đại ngàn bao la. Có khả.
Năng diễn tả tâm trạng, mô phỏng không gian sống của người Khơ Mú nơi các triền đồi miền Tây xứ Nghệ. Pí tơm là nhạc cụ chính đệm hát cho tơm.
pí tơm là loại xáo dọc gần giống như tót với âm sắc độc đáo như tinh gió vi vu giữa đại ngàn bao la
có khả năng diễn tả tâm trạng mô phòng không gian sống của người khơ mú
có phần làm nên vẻ đẹp say đắm trong các làn điệu dân khai

bí tơm là nhạc vụ chính đệm hát cho tơm hát kinh trơ và góp âm sắc để dàn nhạc vụ khơ mú thêm phong phú độc đáo